Thưa quý vị, những hành vi coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người dân khi tham gia giao thông.
Mà quý vị theo dõi ngay sau đây rất đáng lên án và cần được pháp luật xử lý nghiêm minh.
Hình ảnh này được người dân ghi lại vào sáng ngày 26 tháng 2.
Tại cầu Hà Lan, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, khi xe ô tô tải mang biển kiểm soát 36C 28185 chất đầy tôn chạy trên đường.
Người dân đi hướng ngược chiều với xe tải này phải cúi rạp người để né tránh những tấm tôn chìa ra khỏi thùng xe cả mét.
Nhiều người cho rằng cơ quan chức năng có thể căn cứ vào đoạn clip này để xử phạt hành vi chở hàng cồng kềnh gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Báo cáo từ Văn phòng Bộ Công an và Cục Hàng hải Việt Nam.
Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy, trong 2 tháng đầu năm, từ ngày 15 tháng 12 năm 2019 đến ngày 14 tháng 2 năm 2020.
Toàn quốc đã xảy ra 2.368 vụ tai nạn giao thông, làm chết 1.125 người, bị thương 1.781 người.
So với 2 tháng đầu năm 2019, số vụ tai nạn giao thông giảm 454 vụ, giảm 16,09%, số người chết giảm 231 người, giảm 17,04%, số người bị thương giảm 300.
Người, giảm 17,77%. Giao thông đường bộ tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp khi sau 2 tháng đầu năm nay có xảy ra 1.291 vụ tai nạn giao thông, làm chết 1.099 người, bị thương 683 người.
Cách đây ít ngày, vào ngày 19 tháng 2, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại Kon Tum giữa xe mô tô mang biển kiểm soát 92G1 30085 do người nước ngoài điều khiển chở theo một người khác.
Cả hai đều mang quốc tịch Cộng hòa Liên bang Đức.
Con Tum đi Đà Nẵng va chạm với xe ô tô tải biển kiểm soát 81C 12018 lưu thông hướng ngược lại. Hậu quả vụ tai nạn đã khiến hai người đi mô tô bị tử vong.
Ngày 27 tháng 2, Công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa triệu tập lập hồ sơ xử lý đối với Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1978, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, về hành vi lập nhóm trên mạng xã hội Zalo để chỉ điểm các chốt của lực lượng công an khi đang làm nhiệm vụ.
Theo đó, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường đã lập nhóm Zalo có tên gọi Định vị khi lái xe với nội dung nhóm mình anh em đi, nếu gặp các trạm thì thông báo cho nhau cùng tránh.
Sau khi thành lập nhóm đã có hàng chục người tham gia và liên tục cập nhật để thông báo cho nhau những thông tin hình ảnh về địa điểm làm việc của lực lượng công an đang thực hiện nhiệm vụ.
Nguyễn Mạnh Cường khai nhận việc thành lập nhóm Zalo định vị khi lái xe là để trao đổi thông tin về hoạt động của lực lượng công an trên các tuyến đường, địa bàn nhằm giúp cho các thành viên trong nhóm tránh việc xử lý của cơ quan chức năng.
Hành vi của Nguyễn Mạnh Cường có thể bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, một trong những phương pháp bảo đảm các quy định cũng như giúp cho việc tham gia giao thông thuận lợi chính là biển báo giao thông.
Các biển báo này cũng được quy định trong luật giao thông, thế nhưng việc chấp hành luật theo các biển báo này vẫn còn nhiều hạn chế, mà xuất phát từ chính ý thức của người tham gia giao thông.
Tuyến đường Nguyễn Văn Huyên đang được sửa chữa mở rộng. Mỗi ngày mật độ phương tiện tham gia giao thông qua đây là rất lớn, thường xuyên xảy ra ùn tắc giao thông tại điểm giao cắt với đường Hoàng Quốc Việt.
Sở Giao thông Hà Nội đã cho lắp đặt biển báo điều hướng phương tiện trên các ngả của ngã tư này và biển báo cấm đi ngược chiều vào đường Nguyễn Văn Huyên. Thế nhưng nhiều phương tiện vẫn vô tư đi ngược chiều.
Biển báo này đặt từ trong năm nhưng mà nói chung là người dân là vẫn đi bình thường, không thấy có biển cấm xe ô tô nhưng mà ô tô vẫn thấy đi bình thường qua lại cái đoạn này là đoạn cấm rồi.
Biển báo cấm không hề che khuất và đặt ở vị trí hết sức thuận lợi.
Có biển cấm rẽ phải nhưng hầu hết các phương tiện không chấp hành.
Thậm chí nhiều phương tiện còn vi phạm cùng lúc hai biển giao thông.
Việc này có thể tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông bất cứ lúc nào.
Các xe vào là tự giác là tự nhiên quay đầu, càng gây ùn ứ cái chỗ này. Đường thì rất là chật hẹp mà quay đầu nhiều khi đến nửa tiếng đồng hồ không thoát được cái nút giao thông này thì có cái xe quay đầu vào ngược chiều và quay đầu. Cái hành vi này thứ nhất là sai với pháp luật an toàn giao thông và rất là ảnh hưởng đến các xe đi ngược chiều.
Bên cạnh việc các cơ quan chức năng cần siết chặt hơn nữa việc thực hiện luật giao thông theo biển báo.
Thiết nghĩ chính bản thân người dân cũng cần có ý thức để bảo đảm an toàn cho bản thân và các phương tiện khác.